Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Thu Giang.
Sinh năm 1975, ngụ tại thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Cho công an tỉnh Đồng Tháp.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 8 năm 2023, đối tượng Giang đã có hành vi sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả và giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô giả.
Để thế chấp và vay mượn tiền của nhiều bị hại trên địa bàn thành phố Cao Lãnh, chiếm đoạt số tiền khoảng 10 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Hưởng vừa bị cơ quan cảnh sát.
đối tượng nguyễn văn hưởng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh hải dương khởi tố bắt tạm giam
Hưởng từng là bảo vệ kiêm lái xe tại Quỹ tín dụng nhân dân xã Ngô Quyền, huyện Thanh Miện.
Hưởng đã đưa ra thông tin về việc bản thân có chức năng, nhiệm vụ xét duyệt và giải ngân hồ sơ vay vốn của khách hàng.
Với chiêu bài vay tiền để đáo hạn cho khách hàng và cần thu hồi vốn trước hạn để phục vụ công tác thanh tra, đối tượng đã liên tiếp thực hiện chót lọt hành vi lừa đảo.
Từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 5 năm 2022, một người phụ nữ đã chuyển cho đối tượng này vay với tổng số tiền hơn 8,7 tỷ đồng.
Đến thời hạn trả nợ, Hưởng đã đưa ra hàng loạt các lý do để xin gia hạn.
Tuy nhiên trong thực tế, toàn bộ số tiền đã được đối tượng dùng để trả nợ, đánh bạc và chi tiêu cá nhân.
Sau gần một năm xảy ra vụ án dùng hung khí chém nhau bắt nguồn từ việc đi thu tiền góp.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm 9 bị cáo về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, 7 đối tượng từ phía Bắc vào thành phố Rạch Giá thuê nhà trọ để cho vay tiền góp.
Ngày 2 tháng 11 năm 2022, Nguyễn Tiến Nhất tìm con nợ để thu tiền góp thì bị Lợi đánh.
Nên đã báo tin cho đồng bọn đến để giải vây.
Sau đó các đối tượng mang theo hung khí đi tìm và đánh nhau.
Lợi và Cường. Hậu quả Lợi đã bị chém gây thương tật 32%, còn Cường và nhóm cho vay tiền bị thương tật 2%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 9 bị cáo tổng cộng 40 năm tù về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Chỉ trong ngày 3 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với Cục Hải quan Thanh Hóa và Công an huyện Nông Cống đã phát hiện bắt giữ hai vụ.
Đối tượng mua bán.
vận chuyển và tổ chức sử dụng ma túy với số lượng lớn.
Sáng ngày 3 tháng 12, kiểm tra hành chính nhà nghỉ ở huyện Nông Cống, lực lượng công an đã phát hiện 3 đối tượng.
Có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy.
Bắt giữ đối tượng Kiều Hồng Trúc đang mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 90 viên hồng phiến.
Tiếp đó vào tối cùng ngày, các lực lượng bắt quả tang hai đối tượng người Lào.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, 1.400 đô la Mỹ và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại phiên tòa hình sự sơ thẩm lần thứ hai vào ngày hôm nay, Tòa án quân sự khu vực 2 tại thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa đã tuyên phạt 14 tháng tù đối với bị cáo Hoàng Văn Minh.
Cựu thiếu tá thuộc Quân chủng Phòng không Không quân về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo cáo trạng vào khoảng 8 giờ sáng ngày 28 tháng 6 năm 2022, Hoàng Văn Minh điều khiển xe ô tô.
Do thiếu quan sát nên khi Minh đánh lái, ô tô rẽ vào chi nhánh ngân hàng Việt Tinh Banh Ninh Thuận.
Thì xảy ra va chạm với xe máy do cháu Hồ Hoàng Anh là học sinh lớp 12 cầm lái chạy cùng chiều ở lề đường bên phải.
Cháu Anh ngã xuống đường, trượt dài va đập trụ điện và tử vong khi đang cấp cứu tại bệnh viện.
Vào khoảng 7 giờ sáng nay, 8.000 mét khối đất đá từ trên núi đổ sập xuống đường tỉnh lộ 600.
Đoạn từ xã Thanh An, huyện Minh Long đi xã Ba Điền, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Khiến cho giao thông trên khu vực này bị chia cắt.
Rất may là thời điểm xảy ra sạt lở, đoạn đường không có người và phương tiện lưu thông nên không gây thiệt hại về người.
Ngay sau vụ sạt lở, cơ quan chức năng huyện Minh Long và Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Đã đến hiện trường kiểm tra, chỉ đạo công tác khắc phục sạt lở.
Tuy nhiên, do lượng đất đá sạt lở xuống đường khá lớn nên dự kiến là đến ngày mai mới khắc phục xong.
Để tỉnh lộ 624 lưu thông trở lại.
Do mâu thuẫn tình cảm, Nguyễn Văn Đệ, trú tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Dùng dao khống chế bắt giữ một cô gái trong nhiều giờ đồng hồ.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã khống chế, bắt giữ được đối tượng và giải cứu thành công nạn nhân.
Nạn nhân sinh năm 1991, là chủ của một cửa hàng spa ở thôn Tân Lợi, xã Thắng Lợi, huyện Văn Giang.
Do mâu thuẫn tình cảm, vào khoảng 8 giờ sáng ngày 4 tháng 12, Nguyễn Văn Đệ đã mang theo một con dao.
Khống chế bắt giữ chị này cùng với một nữ nhân viên của quán.
Nhận được tin báo, lực lượng nghiệp vụ thuộc công an tỉnh Hưng Yên và công an huyện Văn Giang.
Công an xã Thắng Lợi phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Vận động thuyết phục đối tượng Đệ thả hai người phụ nữ.
Đến 19 giờ cùng ngày, lợi dụng đối tượng sơ hở, lực lượng công an đã triển khai phương án bắt giữ đối tượng Đệ.
Giải cứu thành công, đảm bảo an toàn cho nạn nhân.
Ba nạn nhân là người trong cùng một gia đình tử vong.
Vụ án vừa được phát hiện tại ấp Láng Cùng, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Thủ phạm là ai? Nguyên nhân sự việc như thế nào mà thủ phạm lại ra tay một cách tàn độc với cả ba người trong cùng một gia đình như vậy?
Xin mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận của phóng viên về quá trình điều tra của lực lượng công an trong phóng sự sau.
Vào khoảng 13 giờ 30 phút, người thân của các nạn nhân trú tại thành phố Cà Mau về thăm gia đình tại ấp Láng Cùng.
Xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước thì phát hiện dấu hiệu khả nghi, trong nhà bốc ra mùi nặng.
Đến khi mọi người phá cửa vào nhà thì phát hiện cha và chị.
Ruột đã chết trong nhà, kiểm tra thêm thì phát hiện xác người mẹ dưới ao phía sau nhà.
Các thi thể đang bốc mùi, vụ án đã gây xôn xao dư luận.
Tự nhiên em 4 ngày em điện về em kiếm ba em.
Tại vì ba em có nhắn với chồng trước của em á là gặp Vi ở đâu để cho ba an tâm kêu nó về với ba.
Thì em mới thấy vậy, em mới giận thì giận, em cũng gọi lại để hỏi thăm.
Mà gọi thì với anh Pha nói ba với mẹ em đi.
Nhưng mà thật sự em tới giờ em gần 40 tuổi, cha với mẹ em.
Chưa bao giờ bước chân ra khỏi nhà mà một ngày nào chứ không có đi ra ngủ nhà ai luôn.
Tiếp nhận thông tin, phòng cảnh sát hình sự phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Cái Nước.
Nhanh chóng vào cuộc thu thập thông tin, khám nghiệm hiện trường.
Qua đó xác định các nạn nhân bị giết chết cách đây khoảng vài ngày.
Cơ quan công an đã tiến hành lấy lời khai của những nhân chứng có liên quan.
Quá tàn độc chứ còn gì nữa mà không tàn độc trong một cái gia đình.
Rồi trong một ngày nào đó mà giết ba người mà tới bốn mạng, có một trẻ em sơ sinh là cũng cái sắp sinh đó.
Trong quá trình làm việc và sàng lọc các đối tượng nghi vấn, qua đó nổi lên một đối tượng nghi vấn, đó là Bùi Vũ Khoa.
Trú tại Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Khoa đang sống như vợ chồng với chị Khương, một nạn nhân cũng bị giết trong nhà.
Hiện đối tượng Khoa không có mặt tại địa phương.
Các tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau đã chia làm nhiều hướng.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày bốn tháng 12, lực lượng đã bắt được Bùi Vũ Khoa tại khu vực ấp Cây Trâm.
Xã Định Bình, thành phố Cà Mau, cùng với tăng vật là xe mô tô của gia đình bị hại.
Theo khai nhận ban đầu, do mâu thuẫn trong gia đình nên Khoa đã ra tay giết vợ và cha mẹ vợ.
Sau đó vào phòng của hai ông bà lấy đi số tiền khoảng vài chục triệu, sau đó tiêu xài cá nhân.
Sau qua thời gian mà để nhận được tin thì báo về công an.
Thì công an trong thời gian vài tiếng đồng hồ thì công an hình sự của tỉnh là bắt được.
Thì ở đây đối với góc độ địa phương thì tôi đánh giá là tình hình của công an tỉnh là làm với trách nhiệm rất cao.
Được sự tín nhiệm của bà con là ủy thác nên cái trách nhiệm đó là trong thời gian ngắn ngủi.
Thì bà con bắt được tội phạm thì bà con ở đây rất mừng.
Rất hoan nghênh tinh thần trách nhiệm của anh em của công an tỉnh.
Chỉ trong 4 giờ đồng hồ sau khi phát hiện sự việc, công an Cà Mau đã bắt giữ hung thủ gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đồng Tháp ngày hôm nay đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Thu Giang, sinh năm 1975, ngụ thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 8 năm 2023.
Đối tượng Giang đã có hành vi sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Và giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô giả để thế chấp và vay mượn tiền của nhiều bị hại trên địa bàn thành phố Cao Lãnh.
Chiếm đoạt số tiền khoảng 10 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chỉ trong ngày 3 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với Cục Hải quan Thanh Hóa và Công an huyện Nông Cống.
Phát hiện bắt giữ hai vụ 9 đối tượng mua bán vận chuyển và tổ chức sử dụng ma túy với số lượng lớn.
Sáng sớm ngày 3 tháng 12, kiểm tra hành chính nhà nghỉ Hoàng Anh ở xã Vạn Hòa, huyện Nông Cống do Đặng Minh Cảnh làm chủ.
Lực lượng công an đã phát hiện tại tầng 3 của nhà nghỉ có 4 đối tượng gồm hai nam hai nữ đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu xác định ba đối tượng Đặng Minh Cảnh, Trần Xuân Kỳ, Quách Thành Đạt.
Là ba đối tượng có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp tục truy nguồn gốc số ma túy mà các đối tượng đã sử dụng.
Vào khoảng 5 giờ ngày 3 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã bắt giữ đối tượng Kiều Hồng Trúc.
Đang mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 93 viên hồng phiến.
Tiếp đó vào khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với công an phường Tân Sơn, thành phố Thanh Hóa và đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Thanh Hóa.
Đã bắt quả tang hai đối tượng người Lào gồm Khăm Phon Sỉ Sạ Vẳn và Phật Trăn Thạ Bun Thi.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, 1.400 đô la Mỹ và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã vận chuyển thuê hai bánh heroin nói trên từ Lào sang thành phố Thanh Hóa.
Với tiền công là 1.000 đô la Mỹ.
Tiếp tục với những thông tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Ngày 2 tháng 12, Công an phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thì phát hiện đối tượng Nguyễn Anh Tài đang dán quảng cáo trên các trụ đèn, trụ điện.
Tổ công tác tiến hành mời Tài về.
Trụ sở để làm rõ. Qua làm việc, Tài khai nhận còn rủ thêm Cù Huy Vượng đi dán chung.
Trong tháng 11 năm 2023, hai đối tượng đã dán hơn 10.000 tờ quảng cáo trên địa bàn quận 1.
Công an phường Bến Nghé đã lập hồ sơ rồi quyết định xử lý vi phạm hành chính theo quy định.
Riêng Tài bị xử lý ở mức phạt cao nhất do nhiều lần vi phạm.
Triệt để hơn, công an phường Bến Nghé đã phối hợp công an phường 11 quận Phú Nhuận.
Đưa hai đối tượng về tận nơi ở, vận động các đối tượng giao nộp hơn 3.000 mẫu quảng cáo mới chưa kịp dán.
Ngay sau đó, hai đối tượng được đưa đi khắc phục hậu quả, bóc gỡ quảng cáo do các đối tượng dán trên các tuyến đường ở trung tâm thành phố.
Liên quan đến vụ ông Nguyễn Trường Hải dùng bằng tiến sĩ giả để làm giảng viên.
Thì một số trường đại học trên địa bàn tp hcm xác nhận công an đã vào làm việc.
Đến nay, ông Hải đã bị phát hiện dùng bằng thạc sĩ tiến sĩ giả để lừa gần 10 trường đại học cao đẳng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó trường Đại học Công nghệ Thành phố, trường Đại học Sài Gòn, trường Đại học Văn Hiến, trường Cao đẳng Công thương Việt Nam.
Đã xác nhận ông Hải từng là giảng viên, thậm chí giữ chức trưởng phó khoa ở trường.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tp hcm đã làm việc với các trường đại học và cao đẳng có liên quan về vụ việc.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm cũng đã có công văn đề nghị các trường rà soát.
Báo cáo việc tuyển dụng mời giảng dạy đối với trường hợp ông Hải tại đơn vị.
Mô hình tổ công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự, tổ công tác 363.
Được xem là mô hình hiệu quả về kéo giảm tội phạm của công an thành phố Hồ Chí Minh.
Điều này đã được minh chứng cụ thể qua từng vụ việc được lực lượng 363 phát hiện ngay từ đầu.
Sau đó thì được sự chỉ đạo của đồng chí đội trưởng thì tổ 363 có liên hệ trực tiếp với lại đội ma túy.
Rồi cùng phối hợp để làm việc với đối tượng.
Từ những kết quả đấu tranh ban đầu mà tổ 363 công an quận 12 đã thu thập được.
Các đội nghiệp vụ của công an quận phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tp hcm tiến hành khám xét khẩn cấp một căn nhà nghi vấn.
Là nơi đóng gói sản xuất các gói ma túy nước vui.
Quá trình khám xét, công an phát hiện máy ép, máy dập dùng để gia công đóng gói.
Hàng trăm gói ma túy nước vui đã thành phẩm chuẩn bị mang đi tiêu thụ.
Và hàng chục kg chất bột phụ gia khác.
Các gói nước vui được các đối tượng ngụy trang vận chuyển bằng nhiều hình thức khác nhau.
Cho vào hộp trà được dán nhãn tinh xảo bắt mắt.
Tất cả số tăng vật trên được đi giám định tại phòng kỹ thuật hình sự và công an thành phố.
Tiếp tục truy xét mở rộng.
Qua vụ việc trên có thể thấy, tính chủ động và tinh thông nghiệp vụ.
Của các chiến sĩ tổ công tác 363 công an quận 12.
Trong việc kịp thời phát hiện ngăn chặn số lượng lớn gói nước vui.
Chuẩn bị tuồn ra thị trường.

Khi tuần tra như này và nó cũng sẽ có những cái mà nó sẽ phải chùn bước. Để đáp ứng yêu cầu thực tiễn công tác.
của công an tp hcm và công an tp hcm
Minh ban hành kế hoạch củng cố kiện toàn và quy chế hoạt động của lực lượng 363.
Qua đó thành lập 10 tổ 363 cấp thành phố và 58 tổ cấp huyện.
Do Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố trực tiếp chỉ đạo.
Trong thời điểm cuối năm, các tổ công tác 363 tiếp tục phát huy hiệu quả.
Trở thành quả đấm thép phòng chống tội phạm trên đường phố.
Kịp thời phát hiện ngăn chặn các đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Hoạt động phạm tội gây án, góp phần kéo giảm tội phạm.
Gìn giữ bình yên trên những tuyến đường và cuộc sống an toàn yên vui của người dân.
Mục tiêu quan trọng của cấp cứu ban đầu, can thiệp sớm để duy trì chức năng sống.
Và quyết định sự sống chết của bệnh nhân. Đó là công việc thầm lặng.
Có đội ngũ y bác sĩ làm công tác cấp cứu ngoại viện.
Sau khi nhận cuộc gọi cấp cứu từ đường dây 115, ca trực cấp cứu ngoại viện.
Của Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh lập tức lên đường làm nhiệm vụ.
Địa điểm có người cần cấp cứu ở đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Khó khăn đầu tiên của ca cấp cứu là phải vượt quãng đường 5 km trong giờ cao điểm.
Với tình trạng giao thông đông đúc một cách nhanh nhất.
Đến nhà người bệnh, sau khi thăm khám, bác sĩ nhận định người này bị rối loạn tiền đình, tăng huyết áp.
Sau khi sơ cứu ban đầu, ổn định bệnh nhân, ca cấp cứu đã chuyển bệnh nhân này.
Đến Bệnh viện Nhân dân Gia Định để tiếp tục chữa trị.
Đây là một trong hàng ngàn ca cấp cứu mà Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn tiếp nhận trong năm qua.
Và không phải ca cấp cứu nào cũng đơn giản như ca cấp cứu này.

Nhớ nhất thì là cái ca ngoại viện mà ngưng tim đầu tiên mà em hồi sức thành công.
Thì cái ca đó là lúc đó gọi là buổi tối khuya rồi, mà địa chỉ ở tận Thanh Đa lận, rất là xa.
Thì dù là đường khuya vắng á, tụi em cũng mất cả 10 phút mới tới được.
Nhưng mà lúc mà gọi đầu tiên á, thì bệnh nhân đã có dấu hiệu suy hô hấp rồi.
Thì lúc đó là em xuất xe đi thì trên xe em liên tục gọi và trấn an người nhà.
Rồi sau đó người nhà.
Có báo dấu hiệu là bệnh nhân bị ngưng tim.
Thì em hướng dẫn người nhà ngồi tiêm cơ bản trước.
Thì lúc mà vừa mới tới nhà bệnh nhân là em và cả ekip là nhào vô là mình hồi sức cho bệnh nhân liền.
Thì may mắn thay là tầm khoảng 15 phút thì bệnh nhân có mạch trở lại.
Mỗi năm, hàng chục nghìn người tại Việt Nam tử vong do tai nạn giao thông.
Và các tai nạn, bệnh tật nguy cấp khác.
Tăng cường cấp cứu ngoại viện không chỉ giảm tử vong.
Mà còn giảm thiệt hại kinh tế, tinh thần và xã hội.
Vụ lái xe bị kẹt trong cabin sau một tai nạn giao thông trên đường Võ Văn Kiệt.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh là một ví dụ điển hình.
Ngay sau khi các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ giải cứu nạn nhân.
Bằng cách cưa cabin, đội cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn.
Đã có mặt kịp thời, góp phần cứu sống nạn nhân.
Khoa cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn nó được một cái lợi thế nằm ngay trung tâm của quận nhất này.
Từ cái vị trí trung tâm này mình có thể là có cơ hội được nhiều bệnh nhân.
Đặc biệt là khách du lịch nước ngoài có thể tới đây.
Cũng như là từ cái vị trí này mình có thể tỏa đi hết tất cả các quận xung quanh.
Nhanh chóng, kịp thời, tiện lợi là những yếu tố nổi bật giúp loại hình cấp cứu bằng xe máy.
Trở nên vượt trội hơn so với xe cấp cứu truyền thống ở địa bàn.
Thường xuyên tắc nghẽn giao thông và nhiều ngõ ngách như trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Cấp cứu bằng xe máy đã được Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn đưa vào áp dụng từ năm 2000.
Cái phương tiện vận chuyển đi đến hiện trường là gồm xe cấp cứu, xe cứu thương và xe cấp cứu bằng xe bánh.
Tuy nhiên cái phê duyệt về xe cấp cứu hai bánh nó chưa có hoàn chỉnh.
Chúng tôi, các em hầu như các em đi mà những trường hợp mà vô các cái hẻm cụt, hẻm hẹp.
Thì các em vận chuyển bằng xe hai bánh.
Thì nó có cái khó.
Cái tiện lợi thì mình thấy rồi, tức là xe nó cơ động.
Tuy nhiên cái khó khăn là trong những cái thời điểm mà như đêm khuya mưa gió này nọ.
Thì vận chuyển bằng xe hai bánh rất là cực cho các em.
Mà cái thứ hai nữa là khi mà vận chuyển bằng xe bánh thì các em cũng chưa được ưu tiên trong cái vấn đề mà lưu thông cấp cứu.
Bỏ qua những khó khăn phải đối mặt trong nghề, trong cuộc sống.
Có lẽ với những y bác sĩ trẻ cấp cứu ngoại viện này.
Niềm hạnh phúc khi đưa bệnh nhân thoát khỏi tử thần.
Chính là động lực để họ cống hiến hết mình với nghề.